Ngày 19 tháng 11, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã hội đàm trực tuyến với Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tư tưởng Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Victor Gautier nhằm tăng cường quan hệ hợp.
Tác hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nước trong bối cảnh Việt Nam Cuba.
Kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, mùng 2 tháng 12 năm 1960, mùng 2 tháng 12 năm 2000.
Trưởng ban tư tưởng Trung ương Đảng Cộng sản Cuba Victor Gaute.
Chúc mừng những kết quả mà Việt Nam đạt được trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín.
Chia sẻ những khó khăn mất mát do thiên tai gây ra với Việt Nam trong thời gian qua.
Tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đứng đầu là Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhân dân Việt Nam sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Tiếp tục thực hiện thành công các nghị quyết Đại hội 12 đề ra.
Đánh giá cao việc hai đảng tổ chức hội đàm trực tuyến, đồng chí Võ Văn Thưởng khẳng định.
Trong suốt 60 năm qua, hai đảng hai nước đã luôn kề vai sát cánh.
Vững bước trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa ở mỗi nước.
Tại cuộc hội đàm, lãnh đạo hai đảng đã trao đổi những thông tin về tình hình hai đảng.
Hai nước về các biện pháp thúc đẩy quan hệ song phương trong thời gian tới.